Thưa quý vị, bảo đảm người hoàn thành điều trị nghiện được hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng.
Với các hình thức từ quản lý, tư vấn học nghề, tạo điều kiện giới thiệu việc làm.
Hỗ trợ cho vay vốn ổn định cuộc sống là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Trong công tác phòng chống ma túy mà tỉnh Đồng Tháp đặt ra.
Để đạt được mục tiêu này, thời gian qua.
Nhiều đơn vị địa phương đã có nhiều hình thức hỗ trợ những người sau cai nghiện.
Thu mua mít tại vườn rồi đem bán lại cho các vựa trái cây tại địa phương.
Công việc đòi hỏi anh Cường phải tới lui khắp nơi để lấy rồi giao hàng.
Có khi đi từ sớm nhưng đến trời sập tối thì việc mới xong.
Dành phần lớn thời gian để lao động.
Vì thế anh chẳng mấy khi nhàn rỗi để tìm đến những cuộc vui như trước đây.